Tuy nhiên, đằng sau những sự cổ suý thoái hóa cho hiện tượng này là lời cảnh báo lệch chuẩn.
Tương tự Hoàng Tử Gió, cộng đồng mạng cũng từng rất chú ý đến các nhân vật như Khá Bảnh, GMT hay PL.
Sự xuất hiện gần đây của những cá nhân tự xưng là giang hồ mạng, khoe khoang cuộc sống xa hoa.
Rồi những phát ngôn tục tĩu, hát những bản nhạc chế với lời lẽ và câu từ phản giáo dục.
Đã khiến cho nhiều người bị hút theo, suốt ngày lên mạng để xem, đọc những thông tin câu like nhảm nhí rẻ tiền.
Thậm chí có người còn coi những hành vi và lời nói, điệu bộ của các đối tượng ấy là mốt, là trend và không tiếc lời cổ suý.
Nguy hại hơn, các trào lưu đó còn ảnh hưởng không nhỏ đến giới trẻ.
Có những em học sinh còn bắt chước, thực hành theo các giang hồ mạng.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ lệch chuẩn văn hóa trong giới trẻ, ảnh hưởng đến nhận thức của một bộ phận thanh thiếu niên.
Trong khi cuộc sống còn nhiều vấn đề thiết thực cần phải hướng tới.
Thì có lẽ chúng ta cũng không nên bận tâm mất thời gian quá nhiều vào những nhân vật, những sự.
Không thực sự mang lại những giá trị vật chất, tinh thần hay lợi ích chung cho xã hội.
Đừng nên cổ súy, khen ngợi hay làm theo những điều hào nhoáng, phù phiếm, thậm chí là phản cảm và lệch chuẩn.
Để rồi bị cuốn theo nó, để lại những hậu quả khôn lường trong nhận thức và hành động của giới trẻ.
Đây có thể coi là một vấn nạn xã hội cần phải được lên án.
Và các cơ quan chức năng phải vào cuộc kịp thời để ngăn chặn, làm trong sạch môi trường văn hóa.
Hiện vụ việc liên quan đến Hoàng Tử Gió vẫn đang gây xôn xao cộng đồng mạng.
Công an xã Đa Tốn và công an huyện Gia Lâm đang tích cực điều tra vụ việc.
Làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị khán giả trong thời gian sớm.